Đã mở đường cho chính phủ thực hiện các biện pháp tương tự trường hợp khẩn cấp, nhưng không ban bố tình trạng khẩn cấp.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát, cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Với sứ mệnh của mình, chúng tôi luôn nỗ lực đưa những thông tin mới nhất về dịch bệnh đến tất cả quý vị.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi cũng rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.